Xin kính chào quý vị, bây giờ là các tin tức chính sẽ có trong bản tin nhanh 20 giờ.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 5, Hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Cùng đồng phạm vì liên quan đến vụ mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Bốn năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Phạc Ma.
Năm tù vì tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Cộng với bản án cũ, buộc bị cáo phải thi hành hình phạt chung là 18 năm tù.
Buộc bị cáo chấp hành chung hình phạt của bản án trước là 30 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 2 đến 20 năm tù.
Công an tp Hcm đã thông tin chính thức về việc luật sư bị hành hung.
Tại trụ sở cơ quan điều tra đang lan truyền.
Trên mạng xã hội. Trước đó vào trưa ngày 17 tháng 5, tại trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm.
Ông Lê Hoàng Tùng và bà Nguyễn Thị Hoài Thương đến để làm luật sư đại diện cho một phụ nữ.
Trong quá trình làm việc, dù điều tra viên đã nhắc nhở nhiều lần.
Nhưng luật sư Tùng vẫn cố tình cản trở việc ghi lời khai của điều tra viên.
Thậm chí còn tỏ thái độ thách thức.
Điều tra viên mời ông Tùng ra khỏi phòng làm việc.
Khi ra khỏi phòng, ông này bị trượt ngã và không có việc điều tra viên đánh ông Tùng.
Chỉ vì mâu thuẫn trong gia đình, Đinh Văn Lực đã dùng dao dựa chém chị dâu thương tích.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đã tuyên phạt Lực 13 năm tù về tội giết người.
Phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra vào sáng nay ngày 19 tháng 5.
Theo cáo trạng, Đinh Văn Lực và Nguyễn Thị Loan là chị em dâu.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2021, vì mâu thuẫn, bà Loan đã sang chửi bới gia đình anh Lực.
Bực tức nên Lực đã lấy một con dao dựa chém hai nhát vào vùng cổ, tai và đỉnh đầu bên trái của bà Loan. Hậu quả bà Loan.
Bị tổn thương cơ thể tại thời điểm giám định là 60.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Vương sinh năm 1997.
Trú tại xã Hội An Đông, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 17 tháng 5, Vương đến tiệm cầm đồ ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để hỏi mua xe.
Mục đích chính là tìm cách chiếm đoạt xe tại tiệm.
Trong lúc giả vờ dắt xe ra ngoài kiểm tra, lợi dụng lúc chủ tiệm sơ ý, Vương lên xe nổ máy chạy đi.
Chủ tiệm đã truy hô đồng thời báo tin cho lực lượng công an.
Đối tượng Vương sau khi chạy khoảng 3 km thì bị lực lượng công an thị trấn Mỹ Luông đuổi kịp bắt giữ cùng tăng vật.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn tiến hành triệu tập ba thanh niên là Hoàng Văn Huấn.
Lương Trung Thiên và Vi Hồng Quân vì hành vi tụ tập đua xe lạng lách đánh võng gây ảnh hưởng.
Tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Các đối tượng đã có hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không gương chiếu hậu.
Lạng lách đánh võng, thách thức, treo lực lượng cảnh sát cơ động đang thực hiện nhiệm vụ.
Dùng điện thoại quay clip, rú ga bấm còi trên nhiều tuyến đường.
Gây mất an ninh trật tự và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Công an thành phố đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện.
Và yêu cầu nhóm thanh niên cam kết không tái phạm.
bản thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi h
20 h. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.